BK Holding là mô hình doanh nghiệp đầu tiên được phép thành lập tại một trường đại học ở Việt Nam.
Với sứ mệnh huy động các nguồn lực của nhà nước, tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Tham gia vào quá trình nghiên cứu, ươm tạo và thương mại hóa các sản phẩm khoa học công nghệ của nhà trường.
Hàng năm, BK Holding tổ chức tìm kiếm các nhà đầu tư thiên thần.
Tổ chức các hội thảo khoa học về đầu tư thiên thần và kết nối đầu tư với các start up.
Mô hình vườn ươm BK Holding của Đại học Bách khoa Hà Nội.
Đã có những hoạt động hỗ trợ hiệu quả cho những start up non trẻ này.
Những cái kinh nghiệm mà các anh ở BK Holding rồi các anh hỗ trợ kết nối với các mentor khác.
Thì sẽ giúp cho chúng tôi là bớt được những cái bài học thất bại.
Mà chúng tôi có thể từ đấy rút được kinh nghiệm và đi nhanh hơn và.
Và đồng thời nó cũng là tiết kiệm được cái chi phí và nguồn lực cho chúng tôi.
Thời gian qua.
Khi hoạt động nghiên cứu của các viện trường đã gia tăng rất nhiều so với trước đây.
Thì vai trò của các vườn ươm ngày càng quan trọng.
Các vườn ươm công nghệ trong trường đại học.
Được coi là giải pháp hiệu quả để thương mại hóa kết quả nghiên cứu của các viện, trường.
Từ đó, mỗi viện trường sẽ có một trung tâm đồng hành với các nhà khoa học, với sinh viên.
Trong suốt quá trình từ nghiên cứu đến thương mại hóa kết quả.
Ở Đà Nẵng, khi đi qua những tuyến phố.
Dễ dàng bắt gặp những tiệm cắt tóc lưu động không đồng trên vỉa hè hoặc công viên.
Và ai cũng có thể được cắt tóc miễn phí mà không phải chờ đợi lâu.
Điều này đã giúp nhiều người cảm thấy ấm tình hơn, nhất là những hoàn cảnh khó khăn.
Hơn 2 năm qua, không kể thời tiết nắng hay mưa.
Hàng tuần, nhóm bạn trẻ Kili Barber Shop.
Do anh Lê Thanh Hoàng làm trưởng nhóm.
Đã tình nguyện tổ chức cắt tóc miễn phí cho cộng đồng ở những nơi công cộng.
Đặc biệt ưu tiên cho người cao tuổi, trẻ em và những hoàn cảnh khó khăn. Họ tổ chức ra để góp cho một số ít của người cao tuổi và ở trong thành phố Đà Nẵng mình để là có một cái thùng.
Và hai nữa là để cho những người cô đơn họ không có tiền có thể được cướp được một mái tóc được do gọn gàng sạch sẽ. Nói chung là tôi ở đây ngày mô tuần ở đây, tôi là buôn bán ở đây, là thấy mấy anh thanh niên hết.
Không chỉ thường xuyên cắt tóc lưu động không đồng.
Nhóm bạn trẻ với những thợ cắt tóc lành nghề.
Còn tích cực tham gia các hoạt động thiện nguyện.
Như cắt tóc miễn phí tại trung tâm nuôi dạy trẻ mồ côi, trẻ em khuyết tật.
Và bà con ở vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn trên địa bàn Đà Nẵng và Quảng Nam.
Đến nay đã có hàng nghìn lượt người được cắt tóc miễn phí. Tôi làm cái này là bởi vì cảm thấy là việc đây là việc mình cảm thấy có ý nghĩa. Thứ hai nữa là việc đây là mình có cái nghề của mình thì mình đem đến giúp cho mọi người.
Mỗi người có những suy nghĩ và hành động khác nhau để giúp cho cuộc sống tốt đẹp hơn.
Còn với những bạn trẻ này đều có chung một tâm niệm.
Khi nào cộng đồng còn cần, khi đó họ sẽ còn cắt tóc miễn phí.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế.
Cục Dự trữ Liên bang Mỹ giữ nguyên lãi suất và duy trì chương trình mua tài sản khổng lồ.
WHO thúc giục người dân đeo khẩu trang vào dịp Giáng sinh.
Kết thúc cuộc họp chính sách cuối cùng của năm 2000.
Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã quyết định giữ nguyên lãi suất chuẩn.
trong phạm vi mục tiêu từ đến hai mươi năm một năm giống như dự báo của thị trường

Tại cuộc họp, Fed cho biết sẽ tiếp tục hỗ trợ nền kinh tế.
Thông qua gói kích thích tài khóa khổng lồ.
Cho đến khi họ nhận thấy bước tiến đáng kể trên thị trường việc làm và lạm phát.
Thông tin Fed tiếp tục duy trì mức lãi suất 0 đến 0,25.
Và kỳ vọng Mỹ sẽ sớm triển khai gói hỗ trợ kích thích kinh tế mới.
Đã kéo giá xăng dầu hôm nay đi lên.
Tính đến đầu giờ sáng nay theo giờ Việt Nam.
Giá dầu thô ngọt nhẹ WTI giao tháng 2 năm 2021.
Đứng ở mức 48,03 đô la Mỹ một thùng.
Tăng 0,03 đô la Mỹ một thùng trong phiên.
Giá dầu Brent giao tháng 2 năm 2021.
Đứng ở mức 51,04 đô la Mỹ một thùng.
Tăng 0,32 đô la Mỹ so với cùng thời điểm ngày 16 tháng 12.
Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence và phu nhân.
Sẽ được tiêm vaccine ngừa COVID-19 vào ngày mai 18 tháng 12.
Nhưng hình ảnh về sự kiện này sẽ được phát trên một màn hình công cộng.
Với mục đích tăng cường niềm tin của người dân.
Vào hiệu quả của loại vaccine phòng COVID-19 này.
Tuyên bố của Nhà Trắng nêu rõ.
Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence và phu nhân.
Sẽ được tiêm vaccine COVID-19 một cách công khai.
Để quảng bá về độ an toàn và tính hiệu quả của vaccine.
Nhằm xây dựng niềm tin cho người dân Mỹ.
Sự kiện này dự kiến được tổ chức tại Nhà Trắng.
Diễn ra trong tuần đầu tiên triển khai chương trình tiêm chủng hàng loạt.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của đại dịch COVID-19.
Đến nay đã cướp đi sinh mạng của hơn 300.000 người Mỹ.
Trong khi đó, Tổng thống đắc cử Mỹ Joe Biden.
Cũng thông báo ý định sẽ sớm tiêm vaccine COVID-19 công khai.
Tính đến ngày hôm nay, thế giới đã ghi nhận hơn 74,4 triệu người nhiễm COVID-19.
Trong đó có 1,6 triệu người chết vì căn bệnh này.
Trước tình hình đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Đã kêu gọi các gia đình đeo khẩu trang trong các buổi họp mặt vào Giáng sinh sắp tới.
Chi nhánh châu Âu của WHO khuyến cáo rằng.
Nếu có thể, các hoạt động ăn mừng Giáng sinh nên được tổ chức ngoài trời.
Và những người tham gia nên đeo khẩu trang và giữ khoảng cách.
Đối với các hoạt động trong nhà, WHO cho rằng.
Nên hạn chế số lượng khách và đảm bảo không gian thông thoáng.
Tổ chức này cũng cho biết.
Việc đeo khẩu trang và giữ khoảng cách với bạn bè và gia đình.
Sẽ góp phần đáng kể vào việc đảm bảo mọi người an toàn và khỏe mạnh.
Tổ chức này cảnh báo.
Có nhiều nguy cơ COVID-19 tiếp tục bùng phát trở lại.
Trong những tuần và tháng đầu năm 2021.
Và chúng ta sẽ cần phải chung sức nếu muốn kiềm chế dịch thành công.
Theo trang thống kê thế giới Worldometers.
Tính đến sáng nay, thế giới ghi nhận.
4.454.822.

Và 1.653.503 người đã tử vong.
Trong khi 52.234.639 người đã bình phục.
Mỹ vẫn là tâm dịch lớn nhất thế giới.
với tổng số ca nhiễm lên đến mười bảy ba trăm bốn mươi tám năm trăm bốn mươi một
Trong đó, 314.140 người đã tử vong.
Sau 3 tháng xét xử ròng rã.
Tòa án Pháp vừa đưa ra phán quyết đối với các bị cáo.
Liên quan tới các vụ khủng bố.
xét xử dòng giã
Vào năm 2015.
Nhằm vào tòa soạn báo châm biếm Charlie Hebdo.
Tại thủ đô Paris.
Và một cửa hàng ở ngoại ô.
Tòa án tại Paris đã tuyên án đối với 14 bị cáo.
Tham gia hỗ trợ trực tiếp hoặc từ xa.
Đối với các phần tử khủng bố.
Đã gây ra cái chết của 17 người.
Tại tòa soạn báo Charlie Hebdo.
Hồi tháng 1 năm 2015.
Tại phiên tuyên án, chỉ có 11 trong tổng số
Bị cáo có mặt tại tòa.
Các bị cáo nhận các mức án.
Từ 4 năm tù giam tới tù chung thân.
Kết thúc phiên tòa, ông Richard Manka.
Luật sư của các nạn nhân thuộc tòa soạn báo Charlie Hebdo.
Đây là những bản án rất nặng nhưng cần thiết.
Đối với các bị cáo có liên quan tới các vụ khủng bố đẫm máu này.
Phiên tòa kết thúc sau 3 tháng xét xử.
Trong đó đã kéo dài hơn một tháng.
So với dự kiến do một số bị cáo.
Nhiễm virus SARS-CoV.
Tàu thám hiểm mặt trăng Hằng Nga 5 của Trung Quốc.
Vừa đáp xuống trái đất an toàn.
Hoàn thành nhiệm vụ mang mẫu vật từ mặt trăng trở về trái đất.
Vào lúc 1 giờ 59 phút sáng nay.
mười bảy tháng mười hai theo giờ địa phương
Tàu thám hiểm mặt trăng Hằng Nga 5 của Trung Quốc.
Mang theo mẫu vật đã trở về trái đất an toàn.
Tàu đáp xuống tại khu vực nội Mông của nước này.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã gửi điện chúc mừng Ban Chỉ huy công trình thăm dò mặt trăng.
Cũng như toàn bộ cán bộ tham gia vào nhiệm vụ của hàng ngàn năm.
Sau 23 ngày trên không gian.
Tàu Hàng Ngàn Năm đã hoàn thành một trong những nhiệm vụ khó khăn.
Và phức tạp nhất của ngành hàng không vũ trụ Trung Quốc.
Mang khoảng 2 kg mẫu vật từ mặt trăng trở về trái đất an toàn.
Hàng ngàn năm có ý nghĩa lịch sử.
Đánh dấu sự tiến bộ vượt bậc của ngành hàng không vũ trụ Trung Quốc.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân.